Khi mọi nhà rộn rã đón Tết cổ truyền, thì ở làng trẻ MSOS Việt Trì tỉnh Phú Thọ, không khí Tết cũng ngập tràn yêu thương.
Dù không được ở bên cạnh người thân ruột thịt của mình, nhưng bằng sự đồng cảm, yêu thương của tấm lòng người mẹ, người dì ở nơi đây đã xóa đi sự thiếu hụt về tình cảm gia đình để các em có một cái Tết ấm áp, đủ đầy.
Em ở nhà hoa đào, cháu ở nhà hoa mai ạ. Dạ con nhà hoa lan.
Tiếng trẻ cứ trong veo khi giới thiệu về những mái ấm chung ở làng trẻ em SOS Việt Trì.
Như thể cuộc đời các em chưa bao giờ gặp phải điều bất hạnh.
Và dưới từng mái nhà ngói đỏ, có mẹ, có anh, chị, em sum vầy đầm ấm.
Đã 20 năm, ngôi làng của những loài hoa ấy vẫn tỏa ngát hương thơm, che chở biết bao số phận thiệt thòi.
Mùa xuân đã đến trong ngôi nhà chung SOS Việt Trì này.
Không chỉ có quất.
Đào, lá rong, gạo nếp, thịt lợn, chuẩn bị gói bánh chưng mà còn có cả nụ cười ấm áp yên vui của lũ trẻ.
Chẳng có điều gì hạnh phúc hơn khi được cùng nhau gói bánh chưng, cùng nhau chuẩn bị sắp xếp mâm ngũ quả cho ngày Tết.
Đó là niềm vui giản dị mà các mẹ cùng các em trong ngôi làng này chia sẻ cùng nhau.
Trong không khí Tết này em cảm thấy rất là vui và hạnh phúc khi được đón Tết cùng mẹ và anh chị.
Và trong hoàn cảnh như em này thì.
Em đủ ấy không, em không cảm thấy thiếu thốn.
Mà là cảm thấy rất là có một cái Tết ấm áp, hạnh phúc.
Bọn em cũng cảm nhận được cái tình yêu thương của cha mẹ, của các mẹ, các cậu, các bác và các dì dành cho chúng em.
Trong những ngày Tết thì cái niềm vui của mẹ lớn nhất là các con về đông đủ.
Các con ở xa, dù các con đã rất ở xa nhưng mà Tết các con không được về thì các con về trước Tết cũng có quà cho các em.
Quà cho mẹ thì cái điều đấy cũng rất rất là xúc động.
Tết năm nay không chỉ được đón Tết đầm ấm bên các mẹ, các dì, các cô, chú tại làng.
Mà các anh chị trong đội tình nguyện đến từ trường phổ thông trung học chuyên Hùng Vương Phú Thọ cũng đã qua làng tổ chức Tết cho các em.
Cùng hoạt động vui chơi để các em có thêm niềm vui trong dịp Tết.
Em cảm thấy là rất là vui vì đã được góp sức mình để tạo nên những niềm vui và mang đến một cái Tết ấm áp cho các em. Và.
Các em ở đây thì rất là ngoan và rất là gần.
Gần gũi nên là em cảm thấy rất là vui và rất là yêu các em.
Và một mùa xuân nữa sắp về với làng trẻ em SOS.
Một mùa xuân tươi vui đầm ấm, yêu thương luôn ngập tràn dưới mỗi mái nhà.
Nơi đây các em có được sự yêu thương, chăm sóc của mọi người, được vui chơi, học hành, xoa dịu những tổn thương của cuộc sống.